Chiều ngày 8 tháng 4, sau gần 2 ngày tìm kiếm, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp Công an quận 1.
Ập vào căn hộ chung cư Sài Gòn Pearl, quận Bình Thạnh, giải cứu hai bé gái, khống chế bắt nghi can bắt cóc Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi.
Đại tá Nguyễn Hải Phước, trưởng công an quận 1 cho biết, Vi đã thừa nhận dùng tiền, đồ ăn dụ dỗ hai bé gái về nhà tại chung cư trên.
Bước đầu xác định nghi can gây án một mình, động cơ đang được làm rõ.
Trước đó, trưa ngày 7 tháng 4, chị Nguyễn Thị Chi, 27 tuổi, trình báo hai con gái trong số 4 con mất tích.
Hàng ngày, chị thường chở các con bằng xe máy đến khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1 bán bánh kẹo dạo.
Tối ngày 3 tháng 4, chị để con gái 10 tuổi ẵm bé 9 tháng tuổi ngồi bán kẹo ở đường Đồng Khởi.
Con chị giữ hai đứa còn lại, bán hàng ở đối diện bên đường.
Đến 19 giờ, chị nhờ người bán nước giải khát trông giúp hai con rồi đi bộ 100 mét đến gặp một người trả tiền góp.
Tuy nhiên, khoảng 5 phút sau chị quay lại thì không thấy hai con nhỏ.
Hỏi con gái lớn ngồi bán ở đối diện đường cũng không biết, nên đến công an phường Bến Nghé, quận 1 trình báo.
Chị cho biết, sau khi sinh con, hai người chồng trước của chị không ở cùng cũng không chu cấp.
Khi mất tích hai cháu, chị liên hệ hai người này nhưng họ nói không giữ con.
Còn bố mẹ chị ở Phú Yên bị bệnh, tuổi cao không thể giữ trẻ.
Cảnh sát và chính quyền địa phương ngay sau đó đã huy động nhiều lực lượng.
Tìm hai bé ở các khu vực vui chơi giải trí, công viên lân cận.
Lực lượng phối hợp thuộc Công an thành phố đã phát động phong trào quần chúng nhân dân tố giác tội phạm.
Cung cấp nhiều thông tin quan trọng, có giá trị liên quan.
Kết hợp với nhiều biện pháp nghiệp vụ sắc bén, nhiều tổ công tác đã được triển khai để nhanh chóng xác minh thông tin.
ra dựng quá trình di chuyển, tung tích nạn nhân và đối tượng có liên quan.
Qua đó, cơ quan công an xác định khoảng 20 h 30 phút ngày 3 tháng
Một đối tượng nữ đã lợi dụng lúc hai đứa bé không có người trông coi tiếp cận.
Duẫn dụ hai đứa bé đi theo mình qua nhiều tuyến đường từ quận 1 sang quận 8.
Sau đó, đối tượng đặt xe taxi công nghệ đưa hai cháu bé về chung cư Sài Gòn Pearl thuộc phường 22 quận Bình Thạnh.
Phòng Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp Công an quận 1, Công an quận Bình Thạnh rà soát.
Phát hiện đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, trú huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Đang khống chế hai đứa bé con chị Nguyễn Thị Chi tại căn hộ 10.05, Tháp Ruby, chung cư Sài Gòn Pearl.
Lực lượng phối hợp đã nhanh chóng khống chế đối tượng, giải cứu hai bé gái an toàn.
Hai bé vẫn khỏe mạnh chỉ chưa đầy 42 giờ sau khi tiếp nhận thông tin về việc hai cháu bé bị mất tích.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã hiệp đồng với Công an quận 1 và các đơn vị nghiệp vụ.
Địa phương có liên quan trao trả hai cháu bé cho gia đình.
Đồng thời tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm minh đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi theo đúng quy định của pháp luật.
Gần đây, cả nước xảy ra liên tiếp nhiều vụ bắt cóc trẻ em nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đau lòng hơn, đã xảy ra những trường hợp hung thủ bắt cóc tống tiền.
Rồi ra tay sát hại con tin, khiến dư luận bàng hoàng và lo sợ.
Nếu gõ từ khóa bắt cóc trẻ em trên nền tảng tìm kiếm Google.
Ngay lập tức chúng ta có thể nhận về hơn 6 triệu kết quả liên quan.
Trong đó, các vụ việc xảy ra trong thời gian gần đây xuất hiện với tần suất đáng báo động.
Thống kê cho thấy hầu hết những đối tượng thực hiện hành vi bắt cóc trẻ em đều nhận thức được.
Mức độ nghiêm trọng cũng như mức án có thể phải đối mặt.
Song trên thực tế, các đối tượng vẫn thực hiện đến cùng, gây ra thiệt hại không nhỏ cho các nạn nhân.
Cũng như tạo ra những mối hoang mang không nhỏ cho dư luận.
Theo luật sư Nguyễn Văn Hậu, Phó chủ nhiệm Đoàn luật sư Tp hcm.
Hành vi bắt cóc trẻ em là hành vi vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Tùy theo mục đích, tình tiết thực hiện hành vi phạm tội. Theo quy định của Bộ luật Hình sự 2015 và sửa đổi bổ sung năm 2017 có quy định là người nào có hành.
Tùy theo mục đích, tình tiết thực hiện hành vi phạm tội mà có thể cấu thành những tội danh sau đây.
tội chiếm đoạt người dưới mười sáu tuổi theo điều một trăm năm mươi bảy
Thứ hai là tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản theo điều 160.
Thứ ba là tội mua bán người dưới 16 tuổi theo Điều 151.
Cuối cùng là bắt cóc con tin theo quy định điều 303.
Theo đó, tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Với mức phạt từ 2 đến 20 năm tù hoặc chung thân.
Ngoài ra, còn có thể bị phạt tiền từ 10 đến 100 triệu đồng, phạt quản chế.
Cấm cư trú từ 1 đến 5 năm hoặc bị tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản.
Mặc dù chế tài xử phạt đã có, nhưng tình trạng bắt cóc trẻ em tống tiền vẫn diễn ra.
và có xu hướng gia tăng trong thời gian gần đây.
Lý giải nguyên nhân, chuyên gia tâm lý tội phạm, tiến sĩ Đoàn Văn Báu.
Trường Đại học An ninh Nhân dân cho rằng, do động cơ cá nhân và ảnh hưởng của cơ chế.
Ám thị xã hội, trong các vụ bắt cóc tống tiền thì động cơ là vì tiền.
Vào mục đích cưỡng đoạt một số tiền nhất định.
Nhưng mà có rất nhiều người sẽ ngạc nhiên vì sao xảy ra liên tiếp 3 vụ bắt cóc trẻ em như vậy.
Qua nghiên cứu thì tôi thấy rằng là nó bị ảnh hưởng bởi cơ chế ám thị xã hội.
Các vụ án sau này thường bị ám thị xã hội bởi những vụ án trước.
Tức là khi một người nào đó đã gặp khó khăn thì người ta nghĩ ngay đến làm gì để có tiền.
Và hình ảnh của vụ bắt cóc trước đó là quá ấn tượng nên họ sẽ suy nghĩ ngay đến bắt cóc trẻ em để tống tiền.
Cùng chung quan điểm, chuyên gia tâm lý xã hội giáo sư tiến sĩ Vũ Gia Hiền.
Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng Văn hóa Du lịch cũng cho rằng.
Nạn bắt cóc trẻ em tống tiền xảy ra liên tục trên địa bàn cả nước là do tâm lý, hành vi lây lan.
Khi hiện tượng trên mạng xã hội xuất hiện, nước ngoài trong những phim ảnh bắt cóc như vậy.
Thì nhóm người thiếu tiền cũng nghĩ đến cách bắt chước của người nước ngoài vào trong phim ảnh.
Đó là bắt chước nhau, một đứa này bắt cóc thành công hay không thành công.
Nhưng mà nó gây ra hiện tượng thì lúc đấy những đứa bí quá trong sự phẫn uất.
Khó khăn tiền bạc rồi tâm lý bất ổn như vậy, nó nghĩ ngay đến mưu đồ bắt cóc để mà tống tiền.
Theo các chuyên gia, trước đây, những vụ bắt cóc tống tiền là do những băng nhóm tội phạm chuyên nghiệp thực hiện.
Nhưng qua các vụ bắt cóc gần đây cho thấy, đối tượng gây án lại là những người bình thường.
gặp bế tắc về tài chính, là người quen, người thân với gia đình nạn nhân.
Và thủ đoạn các tội phạm sử dụng cũng rất đa dạng, tinh vi.
Một trong những kịch bản phổ biến là khi trẻ chơi một mình ở công cộng.
Siêu thị, trường học, khu dân cư hoặc đi cùng bố mẹ nhưng tách rời người lớn.
Phân tích tâm lý của loại tội phạm này, chuyên gia tâm lý tội phạm.
Tiến sĩ Đoàn Văn Báu, Trường Đại học An ninh Nhân dân cho biết.
Thủ đoạn của các đối tượng này thường là đòi tiền chuộc và sẽ cố để tránh được hành vi của mình bị bại lộ.
Nên khi nào đối tượng cũng sẽ yêu cầu gia đình không được báo công an.
Nếu báo công an phát hiện ra sẽ giết con của họ. Thậm chí có những trường hợp không thành.
Thì sẽ sát hại nạn nhân, sau đó sẽ tự sát.
Và khi thực hiện một hành vi bắt cóc thì bao giờ đối tượng cũng nghiên cứu rất rõ quy trình thực hiện giao nhận tiền.
Ví dụ như gọi điện thoại như nào để tránh bị định vị.
Giao nhận tiền như thế nào để tránh bị công an phát hiện, rồi đe dọa gia đình nạn nhân như thế nào.
Có thể thấy, những vụ bắt cóc trẻ em xảy ra liên tiếp thời gian qua.
Ngoài sự manh động của tội phạm, một phần còn do sự chủ quan, bất cẩn, thờ ơ của gia đình, xã hội.
Để ngăn ngừa sự bén rễ của loại tội phạm này, theo chuyên gia tâm lý xã hội giáo sư tiến sĩ Vũ Gia Hiền.
Điều quan trọng nhất là cần nâng cao tinh thần cảnh giác, nâng cao ý thức trách nhiệm của gia đình.
Cộng đồng và xã hội trong việc bảo vệ, quản lý trẻ em.
Trong trường hợp không may trở thành nạn nhân của các vụ bắt cóc tống tiền.
Các bậc phụ huynh cần hết sức bình tĩnh để có những xử lý khôn khéo, giáo sư tiến sĩ Vũ Gia Hiển cho biết.
Tất cả chúng ta đều cảnh giác, xã hội cảnh giác, đặc biệt là các cơ quan an ninh nêu cao cảnh giác nhắc nhở người dân.
Chú ý thêm một hiện tượng an ninh trật tự xã hội, đó là hiện tượng bắt cóc để ngăn ngừa.
Trường hợp khi mà bị bắt cóc, cái quan trọng là phải bình tĩnh, một mặt chúng ta phải bí mật báo với công an.
Một mặt duy trì mối quan hệ tích cực đối với đối tượng bắt cóc trẻ em để bảo vệ trẻ em bị bắt cóc.
Chuyên gia về tâm lý tội phạm khuyến cáo, khi xảy ra vụ bắt cóc trẻ em, mặc dù người thân rất sốc.
Rất hoang mang và nôn nóng tìm kiếm, nhưng trước hết cần phải bình tĩnh.
Cần tỉnh táo để không gây nguy hiểm cho chính con em của mình và khó khăn cho công tác điều tra.
Truy bắt thủ phạm cũng như giải cứu con tin.
Tình trạng các vụ bắt cóc trẻ em xảy ra ngày một nhiều, xuất phát từ nhiều nguyên nhân khác nhau.
Đầu tiên là sự biến chất trong nhận thức của một thành phần trong xã hội.
Bị ảnh hưởng từ những yếu tố như tâm lý ám thị, khó khăn túng quẫn về tài chính.
Tác động từ văn hóa không lành mạnh.
Tuy nhiên, ở góc độ nào đó cũng có trách nhiệm từ chính sách các bậc làm cha mẹ.
Cũng như các tổ chức liên quan như nhà trường, các khu vực sinh hoạt công cộng.
Với sự bùng nổ của mạng xã hội, nhiều phụ huynh hình thành thói quen thích khoe con.
Khoe điều kiện gia đình cũng như dễ dàng cung cấp thông tin cá nhân của gia đình mình.
Mà không nghĩ đã gián tiếp tạo điều kiện cho các đối tượng xấu tiếp cận.
Và thực hiện hành vi bắt cóc con em mình.
Một số trường hợp, kẻ phạm tội là chính những người quen trong gia đình.
Lợi dụng niềm tin cũng như sự lơ là mất cảnh giác mà ra tay ám hại.
Ở góc độ gia đình, các bậc phụ huynh cần tạo lập một hành lang an toàn cho trẻ.
Trước các tác động từ bên ngoài lẫn không gian mạng.
Nhiều gia đình đã chọn cách lắp camera giám sát, điều này là cần thiết.
Song cũng không vì thế mà lơ là, thiếu cảnh giác.
Bậc cha mẹ cũng cần hạn chế đăng tải, cung cấp thông tin và đồng hành cùng con.
Trong việc sử dụng internet để kịp thời phát hiện, hỗ trợ trẻ phòng tránh.
Các nguy cơ bị lợi dụng trên mạng.
Về phía nhà trường, cần thường xuyên có các hoạt động ngoại khóa để hướng dẫn trẻ.
Một số kỹ năng cơ bản trong giao tiếp với người lạ, kỹ năng tự vệ.
Thoát hiểm trong tình huống bị kẻ xấu tiếp cận, bắt cóc.
Có thể thấy, những vụ án bắt cóc trẻ em xảy ra liên tiếp thời gian qua.
Ngoài sự manh động của tội phạm, một phần còn do sự chủ quan.
Bất cẩn, thờ ơ của gia đình và xã hội.
Để ngăn ngừa sự bén rễ của loại tội phạm này, người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Nâng cao ý thức trách nhiệm của gia đình, cộng đồng và xã hội trong việc bảo vệ.
Quản lý trẻ em.
Bắt cóc trẻ em để tống tiền hay vì mục đích nào khác.
Đều là hành vi xâm phạm nghiêm trọng đến quyền trẻ em.
Trực tiếp gây ra những dư chấn tâm lý tiêu cực.
Ảnh hưởng sâu đến quá trình phát triển cũng như để lại hậu quả lâu dài cho trẻ.
Do vậy, công tác tuyên truyền, nâng cao cảnh giác và đấu tranh với các thủ đoạn bắt cóc trẻ em.
Là điều mà các cơ quan chức năng cần duy trì thường xuyên.
Để nâng cao nhận thức cho mỗi cá nhân và toàn xã hội.